Ubnd tỉnh Điện Biên tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2018 và triển khai phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận kết quả đạt được cũng như nêu ra những tồn tại hạn chế.
Trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2018.
Đồng thời nêu ra những vấn đề cần rút kinh nghiệm và kiến nghị đề xuất những giải pháp.
Trong việc phòng chống khắc phục thiên tai năm 2019.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đề nghị các cấp, các ngành, nhất là đối với các huyện.
Cần tập trung chỉ đạo thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Nếu xảy ra thiệt hại lớn thì chủ động báo cáo với ban chỉ huy cấp tỉnh.
Chủ động phương châm bốn tại chỗ.
Đối với các huyện có nguy cơ sạt lở, sụt lún, cần chủ động có phương án di rời người dân.